Tin bão khẩn cấp cơn bão số 10, vào hồi 13 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,8 độ Vĩ Bắc, 115,1 độ Kinh Đông.
Cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 370 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 140 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km, đến 13 giờ ngày 4 tháng 11.
Vị trí tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 300 km về phía nam, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Vùng nguy hiểm do bão trên Biển Đông trong 24 giờ.
Tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 12,5 độ Vĩ Bắc đến 17,0 độ Vĩ Bắc.
Từ kinh tuyến 111,0 đến 117,5 độ kinh đông. Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió giật mạnh.
Trước 17 giờ ngày hôm nay mùng 3 tháng 11, các huyện miền núi Sơn Tây, Minh Long, Sơn Hà phải hoàn thành việc tổ chức sơ tán di rời nhân dân.
Cán bộ công nhân đang ở những khu vực.
Đã và đang bị sạt lở đến nơi tránh trú an toàn.
Đó là chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi nhằm chủ động ứng phó với cơn bão số 10.
Tại làng Măng Rinh, thôn Măng He, xã Sơn Bua, huyện Sơn Tây, ngoài 16 nhà dân bị lũ quét cuốn trôi, sập nhà và hư hỏng, người dân đã di rời.
Tại đây vẫn còn 20 hộ dân đang nằm trong vùng đe dọa nguy cơ sạt lở núi và lũ quét.
Chúng tôi phân công các đồng chí cán bộ phụ trách thôn, khu dân cư.
Cả cán bộ mà tăng cường cái công tác phòng chống lụt bão để về các cái khu dân cư để thông báo cho người dân.
Và đến chiều ngày 27 tháng 10 á, đối với bà con ở khu dân cư Măng Rinh, thôn Măng He, chúng tôi là cho di dời toàn bộ số người dân.
Công an huyện Sơn Tây và chính quyền địa phương đã lập nhiều đoàn công tác về các xã.
Vận động sơ tán 630 hộ dân với hơn 2.000 nhân khẩu tại 52 điểm sạt lở núi.
Tập trung vận động di rời người dân về nơi an toàn.
Trước khi cơn bão số 10 đổ bộ.
Lực lượng công an huyện đã chủ động phối hợp với lực lượng quân sự huyện.
Và các xã trên địa bàn huyện rà soát để tổ chức di dời trên 600 hộ dân với trên 2.000 nhân khẩu đến nơi tránh trú an toàn.
Chính quyền các huyện miền núi vận động và yêu cầu nhân dân nếu không có việc cấp thiết.
Thì tuyệt đối không được rời khỏi nơi tránh trú, quay về nhà nhằm đảm bảo an toàn về người.
Đối với Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Ưu tiên thực hiện tổ chức sơ tán, di rời dân những nơi có nguy cơ sạt lở cao, ngập sâu, trũng thấp.
đặc biệt là nhân dân ở các khu vực đã và đang bị sạt lở đất đến nơi tránh trú an toàn.
Kiên quyết di rời sơ tán những hộ có nhà yếu, đơn sơ, không đảm bảo an toàn.
Đối với trường hợp không hợp tác thì thực hiện cưỡng chế nếu cần thiết.

Tuy nhiên, có thực tế là nhiều chủ cửa hàng sau khi lắp đặt hệ thống báo động hiện đại thì lại có tâm lý chủ quan, mất cảnh giác vì quá lệ thuộc vào hệ thống thiết bị này.
Ngoài ra, lực lượng bảo vệ yếu, thiếu kỹ năng xử lý tình huống và còn tâm lý chủ quan là những nguyên nhân để các đối tượng có cơ hội hoạt động phạm tội.

Tra đấy cũng là cái biện pháp mà răn đe từ xa cho những cái kẻ gian mà có cái âm mưu gì mà muốn trộm cắp ở khu vực Hàng Bạc cũng phải đáng gờm.
Thực ra tôi là một doanh nghiệp nhưng tôi thấy rằng là cái sự luôn luôn chủ động nhắc nhở các đồng chí công an phường Hàng Bạc là rất tốt.
Chúng tôi rất phấn khởi và yên tâm kinh doanh ở khu vực phường Hàng Bạc.
Từ tháng 6 năm 2020 đến nay, Công an thành phố Hà Nội đã phối hợp lắp đặt gần 4.000 biển cảnh báo.
Về tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại các quầy giao dịch của ngân hàng, điểm nhận chuyển tiền.
Cây ATM, cửa hàng kinh doanh vàng bạc.
Công tác tuyên truyền phòng ngừa tội phạm vẫn đang được lực lượng công an thành phố Hà Nội tiếp tục đẩy mạnh từ nay đến cuối năm.
Tuy nhiên, để việc phòng ngừa thực sự hiệu quả vẫn cần xuất phát từ chính mỗi chủ cơ sở, chi nhánh kinh doanh vàng bạc, tài chính ngân hàng.
Công an huyện Thọ Xuân, tỉnh Thanh Hóa đã điều tra làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng gồm Quách Văn Anh, Bùi Văn Chính, Quách Văn Tuyên, Bùi Văn Hiếu và Hoàng Xuân Đạt.
Về hành vi cướp xe máy. Vụ việc xảy ra trên đường Hồ Chí Minh với thủ đoạn hết sức manh động.
Trước đó, Công an huyện Thọ Xuân nhận được tin báo của bị hại về việc khoảng 2 giờ sáng ngày 22 tháng 10.
Khi đang điều khiển xe máy trên tuyến đường Hồ Chí Minh từ Thọ Xuân lên Ngọc Lặc đã bị nhóm thanh niên lạ mặt đi trên 4 chiếc xe máy.
Đường dùng gậy đánh và cướp xe. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, chỉ sau một thời gian tập trung điều tra truy xét.
Ngày 2 tháng 11, Công an huyện Thọ Xuân đã xác minh, làm rõ và bắt khẩn cấp 5 đối tượng trên là thủ phạm đã gây ra vụ án cướp xe máy.
Tại cơ quan công an, năm đối tượng khai nhận sau khi cướp xe máy của nạn nhân, các đối tượng đã mang ra tỉnh Bắc Ninh tiêu thụ.
Hiện nay công an huyện Thọ Xuân đã thu hồi được chiếc xe máy để trao trả lại cho bị hại.